Làm giả nhiều giấy chứng nhận quyền sử dụng đất rồi mang đi cầm cố cho nhiều người chiếm đoạt hơn 2,7 tỷ đồng.
Không những vậy, đối tượng này còn giúp hai người khác làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để lừa đảo nhiều người.
Sau 2 tuần nghị án, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt Nguyễn Ngọc Nhàn sinh năm 1988, 19 năm tù.
Phạm Ngọc Thắng sinh năm 1990, 7 năm tù. Trần Thanh Bỉ sinh năm 1986, 6 năm tù.
Về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Cả ba cùng chú tại huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang.
Theo có trạng từ tháng 8 năm 2018 đến ngày 15 tháng 8 năm 2020.
Nguyễn Ngọc Nhàn đã lên mạng xã hội đặt làm giả nhiều giấy tờ đất rồi đem đi cầm cố.
Đối tượng đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Chiếm đoạt tổng số tiền hơn 2,7 tỷ đồng của 8 bị hại.
Ngoài ra Nhàn còn giúp cho Thắng và Bỉ làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để hai bị cáo đem đi cầm cố.
Chiếm đoạt số tiền gần 600 triệu đồng của nhiều người khác.
Ngoài mức án nêu trên, hội đồng xét xử còn buộc ba bị cáo hoàn trả lại cho các bị hại số tiền đã chiếm đoạt.